Sau khi đến nơi, Duyên đứng trên vỉa hè cùng với Vương Văn Hùng đang bắt gà trong lòng.
Công cầm theo chiếc côn nhị khúc bằng inox xuống xe tiến lại phía sau Duyên và vòng chiếc côn qua đầu xuống cổ, kéo ngược về phía sau siết cổ Duyên. Nhiệm lao vào bịt mồm, Lã giữ tay, Lương.